Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của khối khí lạnh tăng cường kèm theo một rãnh mây rông.
Trong 3 ngày tới, mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tiếp tục duy trì.
Riêng trong đêm nay, vùng núi có thể có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có thể đi kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt chưa có xu hướng tăng cao, chỉ giao động từ 19 đến 28 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng duy trì mưa rông rải rác.
Có nơi có thể xảy ra mưa với lượng khá.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực trong 3 ngày tới chưa có xu hướng tăng cao.
Ngày đêm giao động từ 19 đến 29 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, từ chiều tối và đêm nay, các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa rào và rông diện rải rác, cục bộ có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông cũng tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét, mưa đá và gió giật.
Do mưa tăng nên nắng nóng sẽ giảm đáng kể.
Nền nhiệt trên khu vực chỉ giao động từ 20 đến 29 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do mưa rông tăng nên nền nhiệt trên khu vực cũng giảm dần.
Ngày đêm giao động từ 21 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên hôm nay và ngày mai vẫn phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều.
Với mức nhiệt giao động từ 19 đến 35 độ.
Từ ngày 27 trở đi, mưa có xu hướng gia tăng hơn.
Nhiệt độ trong 2 ngày sau vì thế cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây trong hôm nay và ngày mai.
Thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Với mức nhiệt cao nhất giao động từ 33 đến 36 độ.
Sau đó cũng từ ngày 27 thì mưa rông có xu hướng tăng hơn cả về diện và lượng.
Cùng với đó nền nhiệt có xu.